Thưa quý vị, ngày hôm nay, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cùng Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi.
Đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Indonesia.
Nhằm trao đổi các biện pháp hướng tới mục tiêu 15 tỷ usd năm hai.
Hai bên đánh giá quan hệ giữa Việt Nam và Indonesia ngày càng phát triển sâu rộng và hiệu quả.
Nhất là từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2000.
Nhằm duy trì đà tăng trưởng thương mại hiện nay và theo hướng cân bằng hơn.
Hướng tới mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hai bên tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp hai nước hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu.
Tìm kiếm cơ hội mở rộng và đa dạng đầu tư.
Nhất là trên các lĩnh vực tiềm năng như ngư nghiệp, thủy sản, xây dựng hạ tầng, năng lượng tái tạo, chuyển đổi số.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn cho rằng hai nước cần phối hợp cùng nhau ứng phó với nguy cơ thế giới khủng hoảng lương thực.
Đề nghị Indonesia hạn chế áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại đối với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Đồng thời hỗ trợ kỹ thuật và tạo thuận lợi để các sản phẩm Hala có xuất xứ Việt Nam.
Được nhập khẩu và tiêu thụ tại thị trường Indonesia.
Hai bên tái khẳng định ủng hộ duy trì đoàn kết và các nguyên tắc đã nhất trí của ASEAN.
Trong vấn đề Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS.